Đó chính là ủ rác thành phân hữu cơ.
2 năm nay, lượng rác thải của gia đình bà đã giảm đáng kể.
Bởi bà Loan đã biết phân loại rác, sử dụng rác hữu cơ để ủ thành phân bón.
Sau khi cho rác vào thùng, bà sẽ tiếp tục tưới dung dịch gồm chế phẩm vi sinh pha với nước và đường.
Bà Loan cho biết, thời gian đầu cũng bỡ ngỡ và gặp nhiều khó khăn khi tiếp cận với cách làm mới này.
Thế nhưng đến nay, điều này đã trở thành thói quen hàng ngày của bà. Ban đầu thì cũng có lúc lại nhớ mang ra, có lúc lại quên là mang rác ra.
Gia đình bà Nguyên cũng đang tích cực thực hiện mô hình hữu ích trên.
Ngoài phân bón hữu cơ được sử dụng trực tiếp để bón trực tiếp cho cây trồng.
Bà thường tận dụng cả nước rỉ rác hòa với nước sạch để tưới rau, khai thác tối đa hiệu quả khi ủ phân.
Chính vì vậy, nhiều năm nay, gia đình bà đã đủ phân bón cho khu vườn rau luôn xanh mướt mà không phải dùng phân hóa học.
Chung là cũng không phải dùng đến thuốc hóa học mấy.
Trong gia đình thì nói thường.
Gia đình nhà tôi ở ngay vườn thì nói chung là không dám dùng như là thuốc trừ sâu trừ diếc gì cả.
Chung là tôi làm cái phân hữu cơ này thì nói chung là ăn rất an toàn, không có ăn thấy yên tâm hơn.
Bản thân hội phụ nữ thì cũng rất là hưởng ứng nhiệt tình cái chương trình mô hình phân loại rác này.
Và cũng đã triển khai sâu rộng tới chị em hội viên của mình để làm, tích cực làm.
Thì nhận thấy đây là một mô hình mang lại cái hiệu quả lợi ích về thứ nhất là về lợi ích về kinh tế.
Cái thứ hai, cái lợi ích lớn hơn nữa là cái lợi ích là giữ gìn được cái vệ sinh chung của môi trường, giảm cái lượng rác thải ra môi trường.
Đến với thôn Nghĩa Vũ hiện nay, trong từng đường làng ngõ xóm không có những rác đặt trước mỗi nhà.
Thay vào đó là những thùng rác hữu cơ xanh sạch, đặc thù thôn đa phần các hộ có đất nông nghiệp.
Nên việc phân loại rác sẽ tận dụng được nguồn phân để trồng hoa màu.

mười một hộ biến rác hữu cơ thành thức ăn chăn nuôi